Công an tỉnh Hà Tĩnh vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ tên cướp đột nhập nhà dân giữa ban ngày và khống chế con tin.
Ghi nhận ban đầu cho biết đối tượng là một thạc sĩ tên Kiên, 30 tuổi, trú phường Thạch Linh, thành phố Hà Tĩnh.
Giữa ban ngày đã đột nhập vào ngôi nhà trên đường Tôn Thất Thuyết thuộc khu vực dân cư sông Đà, thành phố Hà Tĩnh.
Để khống chế ba mẹ con chủ nhà và bà giúp việc để cướp tài sản.
Dù nữ chủ nhà đã đưa tiền vàng, đối tượng vẫn đe dọa chủ nhà phải đi ngân hàng rút tiền.
Tuy nhiên khi được thoát ra ngoài, người bị hại đã bí mật báo công an.
Đến khoảng 9 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bí mật đột nhập vào nhà bằng tầng mái và cửa sau.
Lợi dụng lúc tên cướp sơ hở đã xông vào khống chế bắt gọn tên cướp.
Các con tin đã được giải cứu an toàn.